Tổng cục Thống kê cho biết, giá xăng dầu đi xuống theo cái xu thế của thế giới và giá điện nước sinh hoạt giảm do nhu cầu tiêu dùng thấp trong mùa mưa là những yếu tố chính tác động làm chỉ số giá tiêu dùng tháng 11 giảm 0,01% so với tháng trước.
Như vậy, bình quân 11 tháng, chỉ số giá tiêu dùng tăng 3,5% so với cùng kỳ năm trước. Trong đó, CPI khu vực thành thị tăng hơn 3,1%, khu vực nông thôn tăng 3,8% so với cùng kỳ năm trước. Lạm phát cơ bản 11 tháng năm 2020 tăng hơn 2,4% so với cùng kỳ năm 2019.